Sáng nay 22 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, viết tắt là công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Phiên tòa được mở do có kháng cáo của 15 trên 36 bị cáo và kháng cáo của bị đơn dân sự. Dự kiến phiên xử kéo dài trong nhiều ngày.
Trong số các bị cáo kháng cáo có Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch công ty Tiến bộ Quốc tế AIC. Bị cáo Nhàn bị Tòa Nhân dân tp Hà Nội xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 30 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Các bị cáo còn lại bị đưa ra xét xử với các tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và bị tuyên phạt những hình phạt tương xứng với hành vi phạm tội.
Theo nhận định của tòa cấp sơ thẩm, Nguyễn Thị Thanh Nhàn là chủ mưu trong vụ án này, chỉ đạo nhân viên thuộc các phòng ban khác móc ngoặc với chủ đầu tư, phân công các công ty quân xanh trong quá trình đấu thầu và trúng thầu, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 152 tỷ đồng.
Đối tượng bạo hành cháu bé 3 tháng tuổi tại Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Tối ngày 20 tháng 5, một cháu bé gần 3 tháng tuổi được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng với nhiều thương tích.
Tiếp nhận tin báo ngay trong đêm, Công an thành phố Đà Lạt đã vào cuộc xác minh, triệu tập mẹ ruột của cháu bé là Nguyễn Phúc Hồng Ân và Trần Hoài Thương là người tình của Ân lên làm việc.
Qua quá trình đấu tranh, Thương bước đầu khai nhận do cháu bé thường quấy khóc nên đối tượng rất bực tức, nhiều lần dùng tay đánh, tát mạnh vào mặt cháu.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm theo quy định.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên đại lộ đang thi công khiến 4 người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 21 h ngày 21 tháng 5 trên tuyến đường Đại lộ Đông Tây đang trong quá trình thi công giao với đường Đinh Tiên Hoàng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào thời điểm trên, xe ô tô mang biển kiểm soát 47A 27488 chưa xác định người điều khiển, trên xe có 4 người.
Trong đó xác định được hai.
Người gồm ông Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Văn Thịnh cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, lưu thông trên đại lộ Đông Tây theo hướng sân bay Buôn Ma Thuột về đường Lê Duẩn.
Khi xe chạy đến địa điểm trên, do thiếu chú ý quan sát, không làm chủ được tốc độ, đã tông vào vòng xoay.
Hậu quả ông Hùng tử vong, ông Thịnh bị thương nặng và hai người còn lại bị thương nhẹ.
Cảnh sát biển vừa phát hiện và bắt giữ một tàu cá của tỉnh Kiên Giang chở hơn 30.000 lít dầu đeo trái phép trên vùng biển cách Tây Tây Nam.
Đảo Thổ Chu hơn 30 hải lý.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu TG 91387 TS có 5 thuyền viên.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển hơn 30.000 lít dầu đeo và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính, thiết lập hồ sơ ban đầu của vụ việc và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Sau đó lực lượng cảnh sát biển 4 dẫn giải phương tiện về cảng hải đội 422 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sáng nay 22 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận lời hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, viết tắt là công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử vắng mặt bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Và tuyên phạt bị cáo 30 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Sau phiên tòa sơ thẩm, luật sư của bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn kháng cáo, thay bị cáo nội dung quá trình điều tra chưa đầy đủ.
Chứng minh được việc bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn là chủ mưu trong việc thông thầu.
Hiện bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn vẫn đang bỏ trốn. Ngày 10 tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định truy nã toàn quốc và truy nã quốc tế đối với bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Ngoài bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn còn có 14 bị cáo khác có đơn kháng cáo.
Theo bản án sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã tiếp xúc với các lãnh đạo Đồng Nai xin giúp đỡ.
Tạo điều kiện cho công ty AIC tham gia và trúng thầu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai dù biết không đủ năng lực tài chính để tham gia.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn sau đó đã chỉ đạo nhân viên thông đồng với chủ đầu tư và các đơn vị.
Lập hồ sơ thầu theo hướng giúp công ty AIC trúng thầu, gây thiệt hại cho nhà nước 152 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Lê Toàn, sinh năm 1996, trú tại khu khối phố 10, An Mỹ, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, là phóng viên của một tạp chí đã được cấp thẻ nhà báo.
Và Trần Thị Nhung, sinh năm 1988, trú tại tổ dân phố 11, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình về tội danh cưỡng đoạt tài sản.
Lê Toàn cùng Trần Thị Nhung tìm gặp các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Có dấu hiệu sai phạm để đe dọa, uy hiếp và yêu cầu phải đưa cho Toàn số tiền.
Khoảng 40 đến 50 triệu đồng để Toàn bỏ qua.
Ngày 19 tháng 5, Lê Toàn đã điện thoại và yêu cầu chủ một cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phải vào thành phố Đồng Hới, Quảng Bình để đưa tiền cho Toàn, nếu không sẽ viết bài đăng báo.
Lo sợ hoạt động kinh doanh của gia đình bị đình chỉ nên trưa cùng ngày anh này đã trực tiếp vào gặp và đưa cho Lê Toàn 30 triệu đồng.
Tại một nhà hàng ở thành phố Đồng Hới, Quảng Bình.
Sau đó chủ cơ sở này đã trình báo với cơ quan công an.
Hiện công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngay sau khi nắm được thông tin chị Bùi Thị Tuyết Giao đang mang thai 7 tháng phải trốn về quê ở xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Vì bị chồng bạo hành, Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phối hợp với công an xã Kim Xuyên khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh.
Theo kết quả điều tra, chị Giao lấy anh Trần Văn Luân.
Trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương từ tháng 4 năm 2021 và sinh sống tại huyện Kim Thành.
Luân khai nhận do có mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng, nghi ngờ chị Giao ngoại tình.
Nên Luân đã đánh đập bạo hành vợ bằng nhiều cách khác nhau trong thời gian dài, kể cả khi vợ đang mang thai tháng thứ bảy.
Hiện công an huyện Kim Thành đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành giám định tỷ lệ thương tích đối với chị Sao.
Và tiếp tục làm việc với những người có liên quan để làm rõ vụ việc, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tổ chức chơi hụi nhưng lại thực hiện hành vi gian dối lừa đảo người chơi để chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Bích Ly trú tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre, vừa bị công an tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Ly tổ chức chơi hụi và làm chủ các dây hụi tại địa phương.
Từ đầu năm 2019 đến tháng 11 năm 2020, lợi dụng việc hụi viên không đến tham gia khui hụi.
Đối tượng này đã tự lấy nhiều phần hụi của người chơi và bán cho người khác để chiếm đoạt tổng số.
Tiền khoảng 7 tỷ đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Một đôi nam nữ ở huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp ra bờ đê tâm sự thì bị hai đối tượng dùng dao.
Khống chế cướp nhiều tài sản có giá trị. Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian ngắn gây án.
Hai tên cướp manh động đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Trước đó, đôi nam nữ ngồi tâm sự tại bờ đê Ra Sài thuộc khóm 2 thị trấn Ra Sài, huyện Tân Hồng.
Thì bị hai đối tượng dùng dao kề cổ khống chế.
Cướp đi hai chiếc điện thoại di động, tiền và giấy tờ tùy thân cùng với sợi dây chuyền vàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Tân Hồng đã nhanh chóng điều tra bắt giữ đối tượng.
Đặng Thanh Hòa và Nguyễn Hoài Anh cùng chú tại huyện Tân Hồng về hành vi cướp tài sản.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang lập hồ sơ xử lý ông Trần Văn Tèo Nhỏ.
Trú tại Long An.
Về hành vi vận chuyển cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Đội cảnh sát đường thủy và trạm cảnh sát đường thủy Long Hưng tuần tra trên tuyến sông Đồng Nai.
Thuộc xã Tam An, huyện Long Thành thì phát hiện phương tiện mang biển số LA 05073 do ông Trần Văn Tèo Nhỏ điều khiển.
đang vận chuyển khoảng 15 mét khối cát.
Qua kiểm tra, ông Nhỏ đã không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Cũng như giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát nói trên.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ phương tiện và toàn bộ số cát để tiếp tục điều tra xử lý.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Đối tượng bạo hành cháu bé 3 tháng tuổi tại Lâm Đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 20 tháng 5, một cháu bé gần 3 tháng tuổi được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Với nhiều thương tích như tổn thương nội sọ, gãy xương cẳng tay, gãy xương đùi.
Gãy xương cẳng chân, suy thận cấp, suy gan.
Tiếp nhận tin báo ngay trong đêm, công an thành phố Đà Lạt đã vào cuộc xác minh.
Và xác định cháu bé hiện đang sống tại phòng trọ cùng mẹ ruột là Nguyễn Phúc Hồng Ân.
Và Trần Hoài Thương, người tình của Ân, ở trên đường Nguyễn Văn Trỗi, phường 1, thành phố Đà Lạt.
Đồng thời cơ quan công an đã triệu tập Thương và Ân lên làm việc.
Trong quá trình đấu tranh, Thương bước đầu khai nhận do cháu bé thường quấy khóc.
Nên đối tượng rất bực tức, nhiều lần dùng tay đánh tát mạnh vào mặt cháu.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục điều tra xử lý nghiêm theo quy định.
Dựng lên kịch bản bị bắt cóc để tống tiền mẹ, Trần Công Minh và Võ Gia Quyến.
Đã bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra vào trưa ngày 17 tháng 5, bà Chế Thị Ti, mẹ của Minh.
Nhận được cuộc điện thoại lạ với nội dung là bắt cóc Minh, yêu cầu bà trả 230 triệu đồng con trai đang nợ.
Trong 3 ngày không chuyển tiền sẽ chặt tay con tin.
Ngoài ra đối tượng còn cho bà Ti nghe tiếng kêu cứu của Minh và đe dọa không được báo công an.
Bà Ti sợ hãi chuyển 5 triệu đồng vào tài khoản của người này và trình báo công an huyện Tân Phú.
Vào cuộc điều tra đến trưa ngày 20 tháng 5, Công an huyện Tân Phú phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ khẩn cấp Trần Công Minh và Võ Gia Quyến là hai người đã dàn dựng ra vụ bắt cóc để chiếm đoạt tài sản của bà Ti.
Được biết, Minh chính là con trai của nạn nhân và thừa nhận chủ mưu dựng lên kịch bản tống tiền mẹ.
Tối ngày 20 tháng 5, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với các tổ công tác I 5141 hóa trang, mật phục, làm nhiệm vụ tuần tra xử lý tại các tuyến đường.
Xung quanh khu vực.
Nhà hát lớn Hà Nội.
Ngoài một chốt cảnh sát giao thông được lập trước khu vực Nhà hát lớn Hà Nội để xử lý tình trạng xe máy lạng lách đánh võng.
Thì ở các tuyến đường quanh khu vực này còn có hàng chục cảnh sát 141 hóa trang, mặc thường phục, làm nhiệm vụ vây bắt những quái xế.
Tổ công tác tập trung xử lý các trường hợp lạng lách, nẹp bô, rú ga gây mất trật tự công cộng trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Hầu hết các đối tượng tham gia ở độ tuổi chỉ từ 17 đến 20 tuổi.
Tổ công tác đã đưa người vi phạm và phương tiện về công an phường Tràng Tiền để kiểm tra xử lý.